Chiều nay ngày 10 tháng 9, trong buổi tiếp đoàn đại sứ các nước Trung Đông châu Phi.
Thủ tướng đề nghị sớm thúc đẩy việc lập quan hệ chính thức giữa Việt Nam và Liên minh châu Phi.
Thủ tướng cũng gợi ý một số hướng để các nhà ngoại giao Trung Đông châu Phi cùng với Bộ Ngoại giao.
Và các bộ ngành Việt Nam cùng nghiên cứu thúc đẩy, phát huy quan hệ hữu nghị và hợp tác truyền thống.
Giữa Việt Nam và các nước Trung Đông châu Phi, biến tin cậy chính trị thành những kết quả hợp tác cụ thể.
Và trong đó chú trọng thúc đẩy hợp tác kinh tế.
Thủ tướng đánh giá cao sáng kiến lần đầu tiên tổ chức hội nghị gặp mặt đại sứ các nước Trung Đông, châu Phi.
Năm 2019 của Bộ Ngoại giao Việt Nam với sự tham dự của 300 đại biểu.
Trong đó có 44 trưởng cơ quan đại diện ngoại giao thường trú và không thường trú.
Lãnh sự danh dự của các quốc gia Trung Đông, châu Phi tại Việt Nam, Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn coi trọng.
Và làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống với các nước bạn bè Trung Đông, châu Phi.
Thay mặt đoàn.
Đại sứ Cộng hòa Djibouti, ông Ahmed Araita Ali cho biết Liên minh châu Phi đã khởi động một thỏa thuận thương mại tự do trên toàn châu lục.
Trong bối cảnh chủ nghĩa bảo hộ có xu hướng gia tăng, hợp tác Trung Đông, châu Phi và Việt Nam minh chứng cho tầm quan trọng của nhu cầu mở cửa thị trường.
Việt Nam nên tranh thủ cơ hội những khu vực thương mại tự do hiện có ở châu Phi và Trung Đông.
Điều này sẽ giúp Việt Nam phân phối hàng hóa một cách hiệu quả với chi phí thấp ở một số quốc gia trong khu vực.